Đây là cơ sở để Việt Nam sử dụng hiệu quả nguồn lực, tăng cường khả năng quản lý, điều phối về tài chính và kỹ thuật, thúc đẩy quá trình tham gia của cộng đồng, khối doanh nghiệp và các tổ chức quốc tế trong việc thực hiện các mục tiêu thích ứng với biến đổi khí hậu, góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững. Bộ Tài nguyên và Môi trường được giao.

Một số nước. Mục tiêu chung hướng tới là giảm thiểu tính dễ bị tổn thương và rủi ro trước những tác động của biến đổi khí hậu thông qua việc tăng cường khả năng chống chịu, năng lực thích ứng của cộng đồng, các thành phần kinh tế và hệ sinh thái, thúc đẩy việc lồng ghép thích ứng với biến đổi khí hậu vào hệ thống chiến lược, quy hoạch kèm theo ba mục tiêu cụ thể, bao gồm nâng cao hiệu quả thích ứng với biến đổi khí hậu thông qua việc tăng cường công tác quản lý nhà nước về biến đổi khí hậu, trong đó có hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu, thúc đẩy việc lồng ghép thích ứng với biến đổi khí hậu vào.
Thống chiến lược, quy hoạch, tăng cường khả năng chống chịu và nâng cao năng lực thích ứng của cộng đồng, các thành phần kinh tế và hệ sinh thái thông qua việc đầu tư cho các hành động thích ứng, khoa học và công nghệ, nâng cao nhận thức để sẵn sàng điều chỉnh trước những thay đổi của khí hậu, giảm nhẹ rủi ro thiên tai và giảm thiểu thiệt hại, sẵn sàng ứng phó với thiên tai và khí hậu cực đoan gia tăng do biến đổi khí hậu. Đây là một cái văn bản quy định pháp luật hết sức quan trọng và tôi cho đây là cái văn bản đầu tiên của Chính phủ Việt Nam ban hành để thực hiện cái cam kết của mình ở cái thỏa thuận Paris về ứng phó với biến đổi khí hậu. Và đây nó chính là một cái hành lang pháp lý cho tất cả toàn đảng, toàn dân, toàn quốc gia đấy, để ứng phó với biến đổi khí hậu một cách hiệu quả. Mô
Cộng đồng thích ứng với biến đổi khí hậu có rất nhiều ưu điểm khi thu hút được cộng đồng tham gia một cách chủ động vào các giải pháp ứng phó với thiên tai và phát triển bền vững mang tính chất dài hạn với chi phí không cao.
Việc nâng cao nhận thức của cộng đồng cũng như những cấp quản lý về biến đổi khí hậu và các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu cần được thực hiện ở quy mô rộng rãi và thường xuyên hơn, từ trung ương đến địa phương.
Đưa vai trò của cộng đồng vào nhóm các nhiệm vụ giải quyết các mục tiêu đã thể hiện quan điểm của Đảng và Chính phủ trong việc huy động sức dân trong cuộc chiến chung chống biến đổi khí hậu, cùng với đó là thực hiện lồng ghép ứng phó, thích ứng với biến đổi khí hậu vào các chương trình phát triển khác nhằm tận dụng triệt để nguồn lực về tài chính và con người.

Còn nếu lồng ghép được thì cái nội dung ứng phó biến đổi khí hậu bao gồm cả thích ứng, bao gồm cả giảm nhẹ, nó nằm trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, nó nằm trong các kế hoạch phát triển ngành, nó nằm trong các cái dự án, các cái đề tài.
Và vì vậy khi chúng ta thực hiện những cái này, có nghĩa là toàn dân thực hiện những cái nhiệm vụ của mình trong các cái đường lối chủ trương của nhà nước ấy, thì trong đó chúng ta đã thực hiện những cái giải pháp thích ứng và giảm nhẹ biến đổi khí hậu rồi.
Để chính sách đi vào thực tế và tận dụng được nguồn lực xã hội trong thích ứng và ứng phó với biến đổi khí hậu là vấn đề không hề đơn giản.
Bởi từ lâu nay, việc thực hiện các chính sách từ các cơ quan quản lý nhà nước vẫn thiếu sự liên kết với các tổ chức xã hội hoạt động trong lĩnh vực biến đổi khí hậu.
Các cam kết của lãnh đạo cấp cao của chính phủ về vấn đề chống biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, triển khai vấn đề đấy như thế nào ở Việt Nam mình thì tôi nghĩ một mình Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cục Biến đổi khí hậu.
Không thể nào làm được mà phải cần một sự hiểu biết chuyên môn từ cơ sở, từ cấp địa phương, tức là từ cấp tỉnh, những người làm công tác chuyên môn phải có ở đấy.
Rồi cấp trung ương phải có một định hướng chính sách cụ thể ủng hộ thì cam kết, không những cam kết mà phải có chung tay cùng thực hiện.
Còn cái việc các tổ chức chính phủ lúc tất nhiên là họ có chuyên môn, họ có được rất là nhiều chuyên gia, nhưng mà khi về ở đây cái tiếng nói của họ chưa gặp với các cái quan điểm của tổ chức chính phủ.
Ở đây là vấn đề rào cản, vấn đề chuyên môn năng lực.
Tôi nghĩ đấy là cái.
Bây giờ Việt Nam rất là cởi mở vấn đề kêu gọi hợp tác và cảm thấy rất là tiếp nhận những cái đổi mới và cái phương pháp thực hiện làm thế nào giảm biến đổi khí hậu ở trên thế giới.
Thì tôi nghĩ đây là cơ hội rất là lớn, tuy nhiên chưa gặp nhau về vấn đề tiếng nói chung.
Để hoàn thiện các mục tiêu đề ra một cách hiệu quả và bền vững, các nhiệm vụ, giải pháp thực hiện kế hoạch quốc gia thích ứng với biến đổi khí hậu được phân kỳ theo các giai đoạn.
Cụ thể, giai đoạn 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.
Tập trung hoàn thiện cơ chế chính sách, cơ sở pháp lý về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chuẩn bị điều kiện kỹ thuật nhằm thúc đẩy lồng ghép nội dung biến đổi khí hậu vào các chính sách, hệ thống chiến lược, quy hoạch.
Triển khai thực hiện các giải pháp, nhiệm vụ ưu tiên để nâng cao năng lực ứng phó và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
giai đoạn hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi
Tăng cường phối hợp, lồng ghép nâng cao năng lực của các ngành, lĩnh vực, các thành phần kinh tế, cộng đồng và hệ sinh thái để tăng khả năng chống chịu trước biến đổi khí hậu.
Nâng cao năng lực chống chịu của hệ thống cơ sở hạ tầng.
Tăng cường khả năng phục hồi của hệ sinh thái tự nhiên và bảo vệ, bảo tồn đa dạng sinh học trước tác động của biến đổi khí hậu.
Giai đoạn sau năm 2030 đến năm 2050.
sẽ phát huy kết quả đạt được của giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tiếp tục tăng cường năng lực thích ứng với biến đổi khí hậu của con người, cơ sở hạ tầng và các hệ thống tự nhiên nhằm bảo vệ và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Bảo đảm an ninh lương thực, an ninh năng lượng, an ninh nguồn nước, bình đẳng giới, an sinh xã hội, sức khỏe cộng đồng, bảo vệ tài nguyên thiên nhiên, phát triển bền vững quốc gia trong bối cảnh biến đổi khí hậu và an toàn trước thiên tai.
Biến đổi khí hậu là chu trình đang diễn ra từng phút.
Từng giây và nó không chờ đợi một ai.
Và thưa quý vị, chính những hành động nhỏ trong cuộc sống của chúng ta hàng ngày cũng đang khiến cho biến đổi khí hậu diễn biến nghiêm trọng hơn.
Đó chính là những loại rác nhựa mà chúng ta thải ra, lượng điện năng mà chúng ta đôi khi lãng phí, hay chính khói thải từ các phương tiện cá nhân cũng đang phần nào đe dọa đến tầng ozone.
Theo báo cáo năm 2018 của Cơ quan Năng lượng Quốc tế, giao thông vận tải đóng góp 24,34% lượng khí thải carbon mỗi năm.
Xét riêng lĩnh vực giao thông vận tải, các loại ô tô hạng nhẹ, ô tô tải và ô tô buýt lần lượt chiếm 44%, 27% và 6% lượng khí thải carbon mỗi năm.
Những con số thật đáng để suy ngẫm phải không ạ?
Và trong xu thế hướng tới sử dụng các phương tiện thân thiện với môi trường, thì vừa qua tại Hà Nội, thí điểm mô hình cho thuê xe đạp điện đã được triển khai.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi khám phá mô hình này nhé. Tính đến tháng 2 năm 2020, toàn quốc có tổng số 3.553.700 xe ô tô và khoảng 45 triệu xe máy đang lưu hành. Trong đó, Hà Nội có gần 6 triệu xe máy, Thành phố Hồ Chí Minh có hơn.
Phương tiện đã cũ, không bảo đảm tiêu chuẩn khí thải, niên hạn để lưu thông trong thành phố. Nhiều xe qua nhiều năm sử dụng và không thường xuyên bảo dưỡng nên hiệu quả sử dụng nhiên liệu thấp, nồng độ chất độc hại và bụi trong khí thải cao.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến ô nhiễm không khí ở các thành phố lớn ở Việt Nam, đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thời gian gần đây ngày càng gia tăng.
Một trong những giải pháp hạn chế xả thải từ các phương tiện giao thông đó là sử dụng xe đạp điện tích hợp công nghệ thông minh đã được chương trình phát triển Liên Hợp Quốc giới thiệu đến công chúng.
Đây là một hoạt động trong khuôn khổ chương trình chỉ số kinh doanh khí hậu, khuyến khích người dân và doanh nghiệp thực hiện các hành động chống biến đổi khí hậu.
Giao thông xanh đang tạo ra các cơ hội kinh doanh mới và mô hình kinh doanh mới cho các doanh nghiệp, không chỉ giúp các doanh nghiệp phát triển bền vững mà còn góp phần giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu và ô nhiễm không khí.
Chỉ cần tải một app điện thoại thông minh, bạn đã có thể thuê ngay một chiếc xe đạp điện và có thể trả xe ở nhiều vị trí trong thành phố mà không cần mang lại địa điểm thuê ban đầu.
Tiện lợi, dễ điều khiển và đặc biệt, chiếc xe này không hề phát thải khí gây ô nhiễm môi trường.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc cho biết, trong 2 tháng tới, thử nghiệm thí điểm chương trình chia sẻ xe đạp điện sẽ được tiến hành tại Ecopark với khoảng 500 xe đạp điện, 50 trạm sạc và một trung tâm điều hành.
Sau khi kết thúc thời gian thử nghiệm, UNDP sẽ phân tích chi tiết tất cả các dữ liệu và lập một báo cáo đánh giá tác động giảm khí nhà kính cũng như cải thiện chất lượng không khí.
Đây là một cái sáng kiến nằm trong cái khuôn khổ của e-Green Transportation.
Với cái giải pháp về sử dụng xe đạp điện chia sẻ như thế này.
Thì giảm thiểu tối đa về cái việc mà thải carbon ra môi trường, và đồng thời là đặc biệt nó giúp cho cái việc là giảm thiểu các cái phương tiện giao thông cá nhân.
Với một xe như thế này thì sẽ phục vụ được cho nhiều người thay vì là mỗi một người sở hữu một xe cá nhân.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc sẽ phối hợp với doanh nghiệp mở rộng chương trình chia sẻ xe đạp điện này ở thành phố Huế vào cuối năm nay và hướng đến các thành phố khác.
Đưa các phương tiện chạy bằng điện đến với nhiều người hơn là hoạt động thiết thực.
Nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của giao thông xanh trong việc giải quyết các vấn đề của biến đổi khí hậu và chất lượng không khí ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, sáng kiến cũng thúc đẩy việc di chuyển xanh để giảm ô nhiễm không khí và các nguy cơ sức khỏe do ô nhiễm gây ra.
Vâng, rất đơn giản, chỉ cần tải app QEQ về điện thoại thông minh thì quý vị sẽ có thể thuê xe đạp và trả xe ở nhiều địa điểm mà hệ thống cung cấp.
Hãy cùng chúng tôi trải nghiệm.